Hôm nay ngày 7 tháng 11, Quốc hội làm việc ở hội trường và thảo luận nhiều dự án luật quan trọng.
Cụ thể, buổi sáng các đại biểu sẽ thảo luận tại hội trường về một số nội dung còn ý kiến khác nhau của dự án luật đặc xá sửa đổi.
Trước đó thảo luận về dự án luật này, nhiều ý kiến đại biểu Quốc hội còn băn khoăn về điều kiện được hưởng đặc xá.
Buổi chiều, Quốc hội nghe tờ trình của Chính phủ và báo cáo thẩm tra về dự án luật thi hành án hình sự sửa đổi.
Và thảo luận ở hội trường về một số nội dung còn ý kiến khác nhau của dự án luật chăn nuôi.